Chiều ngày 25 tháng 4 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc.
Chang Sye Kyun đang thực hiện chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hoan nghênh chuyến thăm Việt Nam của Chủ tịch Quốc hội Chung Sye-kyun đúng vào dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng quan hệ Việt Nam Hàn Quốc đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Và ngày càng đi vào chiều sâu, giao lưu, tiếp xúc cấp cao giữa các cơ quan của chính phủ, Quốc hội được duy trì thường xuyên.
Góp phần tăng cường hiểu biết và tin cậy chính trị.
Hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư luôn duy trì tốc độ phát triển nhanh, ổn định, đạt được những thành quả rất ấn tượng.
Cộng đồng hơn 140.000 kiều dân đang sinh sống, học tập và làm việc tại mỗi nước có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong quá trình kết nối hai dân tộc, hai đất nước, là cơ sở vững chắc để quan hệ Việt Nam Hàn Quốc phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị hai nước tăng cường giao lưu văn hóa, giáo dục, du lịch.
Củng cố cơ sở xã hội tốt đẹp giữa hai nước, đề nghị hai nước tích cực phối hợp, tổ chức các sự kiện giao lưu văn hóa.
Nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Tạo điều kiện mở thêm đường bay và các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch để tăng cường giao lưu hợp tác du lịch giữa hai nước.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng mời lãnh đạo cấp cao Hàn Quốc sang Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao APEC hai nghìn.
Cảm ơn Chủ tịch nước dành thời gian tiếp.
Chủ tịch Quốc hội Chung Sye Kyung bày tỏ vui mừng mối quan hệ giữa hai nước phát triển vượt bậc trong 25 năm qua.
Đặc biệt là sau khi hai nước nâng tầm quan hệ lên đối tác chiến lược và ký kết hiệp định thương mại tự do.
Hiện tại, Việt Nam có hơn 5.500 doanh nghiệp Hàn Quốc đang đầu tư và trên 150.000 kiều bào Hàn Quốc đang sinh sống.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc mong muốn Việt Nam tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện vì sự phát triển chung giữa hai nước.
Về kết quả hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, hai bên đã thống nhất mở rộng mối quan hệ hợp tác.
Đặc biệt trong lĩnh vực giáo dục, Hàn Quốc sẵn sàng chia sẻ và chuyển giao công nghệ vì mục tiêu để Việt Nam trở thành nước công nghiệp hóa.
Chủ tịch Quốc hội Chung Sye Kyun đề nghị hai nước ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế.
Thông qua những việc làm sẽ củng cố mối quan hệ song phương giữa hai nước.